Theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được, Hà Nội sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 thêm 15 ngày.
Tính từ 6 giờ ngày 8 đến ngày 22 tháng 8, công điện hỏa tốc số 18 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nêu rõ về việc đánh giá kết quả thực hiện chỉ thị 16 trong thời gian qua.
Cụ thể, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố và các địa phương trên cả nước vẫn đang diễn biến phức tạp.
Khó lường, số ca mắc trong cộng đồng vẫn cao và chưa rõ nguồn lây, nhiều ca không có triệu chứng dịch tễ.
Một số chính quyền địa phương cơ sở còn lúng túng, chưa chủ động, chưa quyết liệt và thiếu sáng tạo.
Nhất là việc huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc chưa thực chất, chưa hiệu quả.
Một số cơ quan tổ chức cá nhân còn lơ là, chưa chấp hành nghiêm yêu cầu giãn cách xã hội.
Vẫn còn tình trạng đông người đi lại trên đường.
Tại các chợ siêu thị ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh rất lớn khi chủng virus Delta có tốc độ lây nhiễm nhanh.
Đây là lần thứ ba Hà Nội phải thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16.
Ngoài đợt giãn cách từ 24 tháng 7 đến mùng 7 tháng 8 hơn một năm trước, đầu tháng 4 năm 2020.
Cùng với 11 tỉnh thành có nguy cơ cao, Hà Nội áp dụng chỉ thị 16 trong gần một tháng.
Tổng số ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư này từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Trên địa bàn Hà Nội là 1.559 ca, không tính số ca ghi nhận tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Công điện cũng nêu rõ 9 giải pháp yêu cầu nhằm đảm bảo an toàn tối đa cho người dân Hà Nội.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.